Hai năm tù về tội tham ô tài sản và 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp hình phạt đối với Hoàng là 30 năm tù.
Còn 9 bị cáo nguyên là phó giám đốc phụ trách, tổ trưởng, cán bộ tổ quản lý khách hàng, kiểm soát viên, giao dịch viên tổ giao dịch khách hàng BIDV Cái Dầu.
Nguyên Phó trưởng phòng phụ trách và chuyên viên phòng quản trị tín dụng BIDV Long Xuyên.
Với mức án từ 1 năm tù treo đến 3 năm tù giam.
Cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ tháng 2 năm 2014 đến ngày 18 tháng 11 năm 2016.
Để có tiền tiêu xài và trả nợ, lợi dụng nhiệm vụ được giao.
Nguyễn Thị Mỹ Hoàng đã lợi dụng sự quản lý lỏng lẻo, thiếu trách nhiệm giám sát của phó giám đốc phụ trách.
Tổ quản lý khách hàng, tổ giao dịch khách hàng, phòng giao dịch BIDV Cái Dầu và phòng quản trị tín dụng BIDV Long Xuyên.
Hoàng đã nhiều lần sử dụng thẻ tiết kiệm của khách hàng, giả mạo chữ ký hoặc nhờ khách hàng ký để làm thủ tục vay và lấy tiền trong kho quỹ.
do Hoàng có nhiệm vụ hỗ trợ giao dịch viên quản lý.
Bằng thủ đoạn trên, Hoàng đã chiếm đoạt số tiền 28 tỷ 620 triệu đồng của BIDV Cái Dầu.
Ngoài ra, Hoàng còn dùng thủ đoạn gian dối lừa Huỳnh Trung Vinh trong việc cho vay tiền đáo hạn để chiếm đoạt số tiền 7 tỷ 300 triệu đồng.
Đến ngày 18 tháng 11 năm 2016, biết hành vi của mình bị phát hiện nên Hoàng đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tự thú.
Ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Hoàng trả lại số tiền đã chiếm đoạt.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố đối với 6 bị can liên quan đến việc cho vay lãi nặng xảy ra trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Theo tài liệu của cơ quan công an, năm 2015, công ty trách nhiệm hữu hạn G88 Tân Á Châu có trụ sở tại phường Khai Quang được thành lập do Phùng Văn Chính làm giám đốc.
Từ năm 2017 cho đến nay, Chính bắt đầu tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng và mở thêm hai cơ sở tại phường Khai Quang và Hội Hợp.
Chính thuê Trần Tuấn Anh và Nguyễn Quang Huy đứng tên đăng ký kinh doanh tại hai cơ sở này và làm nhiệm vụ quản lý sổ sách, có khách vay tiền, thu tiền lãi.
Đồng thời Nguyễn Quang Huy, Nguyễn Văn Vinh, Nguyễn Giang Sơn đến làm với nhiệm vụ đi đòi nợ và thu lãi.
Thủ đoạn và hình thức cho vay tiền của Chính và đồng bọn rất tinh vi, người vay chỉ cần mang giấy tờ tùy thân như chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu, giấy phép lái xe đến hai cơ sở của Chính.
Sẽ dễ dàng vay được tiền với mức lãi suất giao động từ 3.000 đến 10.000 đồng một triệu một ngày, tương đương với lãi suất từ 108% đến 360% một năm.
Cơ quan công an xác định khoảng 200 người dân đã đến hai cơ sở của Chính để vay tiền với số tiền giao dịch hàng tỷ đồng.
Tại Hà Nội lại có thêm một đường dây chuyên sản xuất, mua bán các loại con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức nhà nước với số lượng lớn vừa bị đội công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đấu tranh triệt xóa.
Những đối tượng sử dụng dấu giả với nhiều mục đích khác nhau như dùng vào các hồ sơ xin việc làm, giấy khám sức khỏe, hồ sơ mua bán nhà đất.
Trước đó, thông qua quá trình trinh sát, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hoàn Kiếm xác định có một đối tượng chuyên sản xuất, mua bán con dấu trên mạng với số lượng lớn.
Ngày 15 tháng 5, tại khu vực phố Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm, tổ công tác của đội cảnh sát kinh tế công an quận Hoàn Kiếm kiểm tra hành chính.
Trần Nguyên Đức, trú tại xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, Hà Nội. Phát hiện Đức đang cầm một con dấu cùng nhiều bộ hồ sơ như đơn xin việc, hợp đồng lao động, sổ hộ khẩu, đang trên đường đi giao cho khách.
Bước đầu, đối tượng khai nhận những giấy tờ và con dấu này đều là giả.
Khi mà em lên mạng em lấy những cái phôi con dấu rồi bắt đầu em về chỉnh sửa lại trên phần mềm.
Xong rồi em in trắng đen trên cái giấy in trên giấy nến, xong cho vào máy in, in ra, xong bắt đầu cho vào máy khắc dấu ạ, máy xong đổ keo vào khuôn, xong rồi đánh những keo thừa đi thì nó.
Những loại giấy tờ nào mà em bán chạy nhất?
Giấy tạm trú.
Giúp.
Sức cho Trần Nguyên Đức trong đường dây này còn có đối tượng Trần Quang Hoàng, trú tại Thanh Hóa.
Tiến hành kiểm tra nơi thuê trọ của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ 42 mẫu dấu các loại, nhiều tài liệu, công cụ để phục vụ việc làm giả tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức nhà nước.
Theo lời khai của các đối tượng, các mẫu dấu, chữ ký, các loại giấy tờ, chúng đều tìm kiếm trên mạng, sau đó dùng phần mềm Photoshop để xử lý giống y như giấy tờ thật.
Con dấu thì nó nhìn thì cũng rất là, nếu mà mắt thường thì khó mà phát hiện.
Tại phòng trọ các đối tượng thì cơ quan điều tra thu giữ một số các loại tài liệu của đối tượng làm giả mà cụ thể là giấy khám sức khỏe.
Giấy khám sức khỏe tại đây thì thu giữ được có giấy khám sức khỏe của bệnh viện Bạch Mai cũng như giấy khám sức khỏe của bệnh viện Giao thông Vận tải.
Và một số các cái đơn xin xác nhận tạm trú của một số đơn vị công an trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Như vậy, liên tiếp trong thời gian vừa qua, Công an thành phố Hà Nội đã đấu tranh bóc gỡ nhiều đường dây, ổ nhóm tội phạm làm giả con dấu, tài liệu cơ quan tổ chức nhà nước.
Những loại giấy tờ giả này len lỏi vào nhiều bộ hồ sơ, thủ tục của cơ quan, tổ chức nhà nước, gây ra tình trạng mất an ninh trật tự.
Cơ quan công an cảnh báo, từ việc triệt phá các ổ nhóm đối tượng chuyên sản xuất con dấu, tài liệu giả.
Sẽ tiếp tục điều tra truy xét những người có hành vi sử dụng các loại giấy tờ giả này và sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Buôn lậu xăng dầu trên biển vẫn có diễn biến phức tạp, đó là nhận định của lực lượng chức năng khi mới đây Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển vùng 3.
Đã bắt giữ một tàu chở dầu lên đến gần 2 triệu lít của nước ngoài đưa vào vùng biển Việt Nam tiêu thụ.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 trong khi làm nhiệm vụ trên vùng biển thềm lục địa phía Nam.
Đã phát hiện tạm giữ tàu Siam Varic có số IMO 753440 đang vận chuyển trái phép khoảng.
1.700.000 lít dầu đeo. Tàu Siam Varic do ông Phirom Supfeng sinh năm 1963, quốc tịch Thái Lan làm thuyền trưởng.
Tôi đưa cả hàng hóa là dâu ở trên cái tàu để vào vùng biển Việt Nam dịch vụ trong này là cái việc hoàn toàn là sai với pháp luật quốc tế và của Việt Nam. ชื่อภิรมย์สุข
Trong khi bị kiểm tra, ngoài lượng dầu đeo chở theo tàu không có giấy tờ hàng hóa thì 11 thuyền viên trên tàu đều không có chứng chỉ chuyên môn.
Tàu không có giấy đăng ký đăng kiểm. Thuyền trưởng khai nhận là đưa dầu vào vùng biển Việt Nam để bán.
Để là giảm thiểu các hoạt động mua bán trái phép xăng dầu trên biển.
Thứ nhất là tuyên truyền phổ biến giáo dục cho bà con nhân dân hiểu rõ các hành vi mua bán xăng dầu trôi nổi trên biển.
Là trái với các quy định pháp luật.
Cái thứ hai là triển khai đồng bộ các biện pháp công tác nghiệp vụ, nắm tình hình, tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, đấu tranh có hiệu quả với các cái hoạt động vi phạm.
1.700.000 lít dầu này có giá trị thị trường khoảng 15 tỷ đồng và là một lượng khá lớn trong một vụ bắt giữ so với từ trước đến nay.
Từ đầu năm đến nay, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã liên tiếp phát hiện bắt giữ 7 vụ việc tương tự.
trong khi nhiều ngành hàng lao đao thì mặt hàng gạo xuất khẩu lại ít bị ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh
Trong khi nhiều ngành hàng lao đao thì mặt hàng gạo xuất khẩu lại ít bị ảnh hưởng của tình hình dịch bệnh.
Tận dụng cơ hội này, các doanh nghiệp đã tranh thủ chế biến nguyên liệu, tăng tốc xuất khẩu, từ đó mang về kim ngạch cao.
Hiện giá gạo trên thị trường thế giới cực kỳ sôi động, có thời điểm vọt tăng lên mức cao nhất trong vòng 7 năm trở lại đây.
Còn so với giá trong nước, giá gạo cũng đạt đỉnh trong 2 năm qua.
Nhu cầu thu mua gạo dự trữ tăng cao nên các doanh nghiệp có cơ hội mở rộng thị trường xuất khẩu.
Trong 4 tháng đầu năm, Việt Nam xuất khẩu 2,1 triệu tấn gạo, thu về 991 triệu đô la Mỹ, tăng xấp xỉ 10% kim ngạch và giá.
Hiện các doanh nghiệp tiếp tục ký kết nhiều hợp đồng xuất khẩu mới.
Trong đó có lãi suất tái cấp vốn, lãi suất tái chiết khấu.
Nhiều doanh nghiệp cho rằng động thái này của Ngân hàng Nhà nước nhằm tạo điều kiện cho các tổ chức tín dụng giảm lãi suất cho vay.
Qua đó giúp doanh nghiệp tiếp cận được lãi suất ưu đãi để thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, các chính sách hỗ trợ cần sớm được triển khai tới doanh nghiệp một cách kịp thời.
Ngay sau hội nghị đối thoại Thủ tướng Chính phủ với doanh nghiệp, hệ thống ngân hàng đã đồng loạt hạ mặt bằng lãi suất.
Trong tháng 5 này thì đây là tin vui nhất đối với cộng đồng doanh nghiệp.
3 tháng vừa qua, nhà xưởng của doanh nghiệp này bị ngưng trệ.
Thì nay họ đã có động lực để sản xuất kinh doanh trở lại trong trạng thái bình thường mới. Ngân hàng có thông báo là giảm lãi suất cho chúng tôi, giảm lãi suất lãi vay cho chúng tôi thời điểm này để khắc phục cái sự.
Khăn trong cái thời điểm này. Vì như thế này sẽ giúp đỡ được doanh nghiệp rất là nhiều trong cái thời điểm khó khăn hiện tại. Khi mà giảm lãi suất ngân hàng thì rất tạo điều kiện cho những doanh nghiệp khó khăn. Khi mà tiếp cận được nguồn vốn này thì các doanh nghiệp sẽ có cái chủ động hơn.
Trong việc kinh doanh về hàng hóa, về nhân sự, về những chi phí liên quan.
Để duy trì và ổn định lại khi cái dịch bệnh.
Chúng tôi cũng rất mong muốn các cơ quan ban ngành tiếp tục hỗ trợ và tạo điều kiện.
Cho những doanh nghiệp đang gặp khó khăn.
Nhất là những doanh nghiệp bị ảnh hưởng Covid nặng như những ví dụ như ngành bán lẻ của chúng tôi.
Ngày 13 tháng 5, theo sự điều chỉnh mới, quyết định số 918 của Ngân hàng Nhà nước.
Lãi suất tái cấp vốn giảm từ 5,0% một năm xuống 4,5% một năm.
Lãi suất tái chiết khấu giảm từ 3,5% một năm xuống 3% một năm.
Cả hai loại hình này đều là lãi suất điều hành được giảm.
Như vậy, đây là lần giảm lãi suất điều hành lần thứ hai liên tiếp.
Trước đó vào ngày 17 tháng 3, thì Ngân hàng Nhà nước cũng đã giảm mạnh các mức lãi suất.
Đây là sự trợ lực từ ngân hàng để giúp các doanh nghiệp có thể phục hồi. Tôi cũng rất băn khoăn về cái việc mà về thủ tục giấy tờ mà tiếp cận được ngân hàng để mà có tạo điều kiện cho tôi để vay ngân hàng hay không, để tạo điều kiện cho doanh nghiệp để phát triển đi lên.
Việc ngân hàng nhà nước hạ lãi suất điều hành đồng nghĩa với việc là giảm lãi suất.
Giúp nguồn vốn vay đến tay doanh nghiệp với mức lãi suất hấp dẫn hơn.
Tuy nhiên, với gói hỗ trợ này thì làm sao đến được với doanh nghiệp là cả một vấn đề.
Bởi lẽ để tiếp cận được nguồn vốn này cũng không phải dễ dàng.
Doanh nghiệp cần phải có tài sản thế chấp hoặc dự án khả thi thì mới được vay.
Trong khi đó, hầu hết doanh nghiệp Việt Nam là doanh nghiệp vừa và nhỏ, thậm chí là siêu nhỏ.
Hiện nay, các doanh nghiệp mong mỏi tiếp cận được các văn bản hướng dẫn.
Cũng như đầu mối giải quyết chính sách về việc giảm lãi suất điều hành.
Còn đối với ngân hàng, họ cũng sẽ tạo điều kiện tốt nhất.
Nới lỏng các thủ tục để tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp.
Trước hết tôi cho rằng động thái này thì nó rất là kịp thời và quyết liệt.
Cũng thể hiện cái sự nỗ lực của ngân hàng nhà nước và hệ thống ngân hàng thương mại.
Trong bối cảnh ở Việt Nam chúng ta là ngân hàng nhà nước phải thực hiện đa mục tiêu.
Tôi cho rằng là cái thời điểm nó phù hợp.
Với cái sự vào cuộc quyết liệt.
Sau khi quyết định.
Thứ hai là phải có cái sự đồng hành vào cuộc.
Của nhiều cái bộ ngành địa phương.
Và các doanh nghiệp có liên quan.
Bởi vì ta nên nhớ rằng là chính sách tiền tệ không.
Thì không giải quyết được tất cả các vấn đề.
Nhất là trong bối cảnh khó khăn do dịch bệnh gây ra như hiện nay.
Hiện tại nếu mà nhà nước giảm lãi suất cho vay cho các doanh nghiệp.
Thì đấy là một điều tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Để phát triển trong cái thời kỳ dịch bệnh như.

giảm lãi suất cho các doanh nghiệp
Của nhà nước là một động thái khởi động.
Cho một cái chuỗi các cái hoạt động.
Về vấn đề giảm chi phí tiếp cận vốn cho doanh nghiệp.
Tức là tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Tiếp cận với nguồn lực mới và giá rẻ.
Để vượt qua cái khó khăn của đại dịch Covid này.
Cũng như tiếp tục phát triển trong thời gian tới.
Chúng tôi cho rằng đây là một động thái đúng, cần thiết.
Và cần phải làm một cách mạnh mẽ, thực chất.
Đồng thời đó là liên tục.
Để mà đảm bảo cái sự chuyển động đó tới được.
Tới các doanh nghiệp.
Chứ không chỉ dừng lại ở các ngân hàng thương mại.
Để doanh nghiệp thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Tái khởi động nền kinh tế.
Bên cạnh việc hạ lãi suất điều hành.
Thì cũng rất cần các chính sách giãn nợ.
Giãn các nghĩa vụ thuế.
Đơn giản hơn nữa các điều kiện áp dụng.
Để các chính sách ưu đãi.
Đến được với doanh nghiệp một cách nhanh chóng, kịp thời.
Đây chính là một trong những động lực.
Làm đòn bẩy để doanh nghiệp vươn lên.
Đóng góp sức mình vào sự hồi phục nền kinh tế.
Trong trạng thái bình thường mới.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Đến đây là kết thúc.